Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Trọng Hòa.
Nguyên hiệu trưởng trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk và Trần Văn Khương, kế toán trưởng trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
Trước đó, giảng viên của trường đã làm đơn tố giác ông Hòa và ông Khương vì cho rằng có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Để chiếm đoạt tài sản nhà nước.
Tiếp nhận tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã vào cuộc xác minh điều tra.
Bước đầu xác định năm 2019, 2020, ông Hòa và ông Khương đã thực hiện chi hơn 600 triệu đồng.
Từ nguồn tiền cá nhân của ông Khương ứng trước, không đúng quy chế chi tiêu nội bộ của trường.
Sau đó để có nguồn bù lại.
Tháng 10 năm 2020, ông Khương đã lập khống 16 bộ hồ sơ thanh toán kinh phí với tổng số tiền hơn 1,4 tỷ đồng.
Trong đó có 4 hồ sơ thanh toán tiền cho cán bộ đi công tác.
Hai hồ sơ thanh toán tiền tiếp khách, 10 hồ sơ thanh toán tiền sửa chữa.
Tất cả số hồ sơ lập khống này đều được ông Hòa ký duyệt.
Việc làm trên đã gây thiệt hại tài sản của nhà nước với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Đến ngày 23 tháng 12 năm 2020, ông Hòa và ông Khương đã nộp lại mỗi người 920.